Khi đang thực hiện tuần tra làm nhiệm vụ trên vùng biển Quảng Ninh, tổ công tác cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện một tàu vận tải vỏ sắt chở trên 50 tấn phân đạm ure có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra trên tàu có hai thuyền viên do ông Nguyễn Tiến Thịnh, trú tại xã Thống Nhất, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng trên 50 tấn phân đạm ure, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp, phương tiện không có giấy tờ đăng ký.
Tổ công tác đã dẫn giải phương tiện vi phạm về bến Gót, thành phố Hải Phòng để tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.